Nghị quyết 26 ngày 3 tháng 11 năm 2022 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 chỉ ra tỷ lệ hộ nghèo còn cao, nhất là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, tỷ lệ giảm nghèo chưa đạt mục tiêu đặt ra.
Vì thế, phát triển kinh tế nông nghiệp cần cơ cấu lại và đổi mới mô hình phát triển nông nghiệp vùng. Phát triển nông nghiệp vùng theo hướng sinh thái, đặc hữu, có khả năng chống chịu cao với thời tiết cực đoan, thích ứng hiệu quả với biến đổi khí hậu, liên kết theo chuỗi giá trị và có giá trị gia tăng cao.
Gắn với phát triển kinh tế nông thôn, xây dựng nông thôn mới và phát triển du lịch, đẩy mạnh phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã, xây dựng nông thôn mới phát triển toàn diện gắn với đô thị hóa. Thực hiện nghị quyết 26 của Bộ Chính trị, Thanh Hóa và Nghệ An đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi để xóa đói giảm nghèo cho bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nghị quyết 26 ngày 3 tháng 11 năm 2022 của Bộ Chính trị cũng đưa ra những chỉ tiêu cụ thể.
Đến năm 2030, Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ phải có tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân đạt khoảng 7 đến 7,5%.
Năm. Năm 2030, GRDP vùng tăng từ 2,5 đến 3 lần so với năm 2020.
GRDP bình quân đầu người đạt khoảng 156 triệu đồng.
Người một năm. Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 1 đến 1,5% một năm, trong đó tỷ lệ trong đồng bào dân tộc thiểu số giảm trên 3% một năm.
Là địa phương có tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo còn cao, bởi vậy huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa đã xây dựng chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Bằng việc phát triển những loại cây trồng có thế mạnh của địa phương thành sản phẩm hàng hóa chủ lực giúp bà con thoát nghèo.
Với mục tiêu phát huy lợi thế cây trồng đặc sản phù hợp với thổ nhưỡng, khí hậu, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa đã tập trung phát triển một số các loài cây bản địa.
Trong đó có loại quýt hoi hay còn gọi là quýt hôi.
Để khôi phục và phát triển giống quýt hoi, huyện đã cho triển khai thực hiện đề tài phục hồi và phát triển giống quýt hoi trên địa bàn huyện Bá Thước.
Cũng như lồng ghép các chương trình, chính sách hỗ trợ cho nông dân.
Nhờ vậy hiện nay, bà con đã mở rộng được hơn 80 hectare quýt hòi, tập trung ở các xã Ban Công, Thành Lâm, Thành Sơn, Lũng Cao.
Số còn lại được trồng rải rác ở các xã Cổ Lũng, Lũng Niêm.
Giống quýt này thì nó có từ xưa ở trên rừng ấy, thì bà con dân họ thấy trên rừng họ bứng về họ trồng, trồng ở vườn.
Và cái đặc trưng của quýt này thì nó có mùi nó thơm.
Ngoài ăn quả ra thì cái vỏ có thể là chúng ta làm thức uống.
Đến bây giờ thì có một số chỗ họ cũng liên hệ với các hộ trồng quýt để thu mua cái quýt về làm cái trà quýt hoa.
Đây là khu vườn quýt của gia đình ông Hà Văn Quân ở Bá Thước.
Trong đó, những cây quýt hoi cao lớn và phủ đầy rêu phong này đã được ông trồng cách đây khoảng 23 năm.
Đầu tiên thì gia đình tôi.
Đây là trồng sắn, trồng ngô.
Nhưng mà thấy là đất đây thì là nó nhiều đá quá.
Thì là tôi là thử nghiệm là đầu tiên là có được có hơn một chục cây thôi, cây quýt nia thì là tôi xin với lại tôi đi rừng đi ấy, tôi lấy tôi thấy cây nó tôi đào về tôi là trồng thử.
Thế là nó thấy nó phát triển vài năm thì là nó thấy là nên quả.
Tôi là thế là tôi là nhân giống ra.
Còn bây giờ là đây là hơn 2 hectare.
Mà số cây.
Thì là hơn 1.000 cây. Mấy năm trước thì cũng nên tầm 5-6 tấn quả một năm. Thì là bây giờ nó trồng lại thêm được thì cũng có khi là được 7-8 tấn.
Bây là giá tiền thì là bình quân là cũng là 20.000 một cân, đến Tết thì là bán là có năm được 60-70 một cân.
Quýt hoi còn là loại quả có vỏ nhiều tinh dầu, mang mùi thơm rất đặc trưng nên người dân địa phương thường dùng vỏ quýt hoi để làm trà uống hoặc ngâm quả.
Với mật ong trị ho.
Phát huy đặc tính này, hiện ở Bá Thước đã có một số đơn vị thu mua, chế biến, tạo thành những sản phẩm đặc trưng như trà và siro quýt hoi.
Đặc biệt, trà quýt hoi cũng đã trở thành sản phẩm OCOP tiêu biểu của Thanh Hóa, từ đó giúp bà con nông dân có động lực hơn để phát triển loài cây bản địa này.
Hướng tới, huyện Bá Thước sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình trồng quýt, phấn đấu đến năm 2025.
Trên địa bàn huyện sẽ có 100 hectare cây quýt hôi được áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật và sản xuất.
Đồng thời, huyện Bá Thước tiếp tục tìm thêm đầu ra cho sản phẩm, đưa các sản phẩm chế biến từ quýt hôi trở thành sản phẩm hàng hóa đặc trưng của vùng núi cao Bá Thước, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Đầu tiên cõng cây pơ mu, sa mu lên đỉnh núi cao Huổi Tụ.
Đưa cái loài cây Pơ mu sa mu này về trồng thí điểm thì khi đấy là năm 2003 thì gia đình bắt đầu đi mua được 3.000 cây giống.
Lúc đó thì chỉ Pơ mu thôi, sa mu chưa có.
Đối với trồng thì cũng chết nhiều, thì gần một nửa.
Do đó thì cũng băn khoăn, cũng sợ là không thành công.
Sau đó mình nghĩ rằng là mình đi học hỏi những người là người ta đã trồng á, thì họ chia sẻ, họ cho chia sẻ về kỹ thuật.
Khi đó mình về chăm sóc thiêu như thế thì nó không chết nữa.
Từ đó thì năm nào cũng trồng, trồng dần cho đến bây giờ.
Tính cái lứa ban đầu thì trồng vào năm.
Ba là 17 năm rồi.
Từ đó về thì năm nào cũng trồng.
Hiện nay trong vườn là bảy.
1.280 cây. Ngoài trồng rừng, ông Chống còn phát triển thêm các mô hình trồng chè, cây dược liệu dưới tán rừng.
Ở dưới tán rừng thì người dân ở đây là người ta trồng cây chè này, rồi là cây bo bo, cũng xác định là cây chè là cái mũi nhọn của xã.
Thì từ những cái đó thì cũng tuyên truyền cho bà con nhân dân trồng.
Hiện nay thì kể cả tổng đội thanh niên xung phong 8 cũng thu mua.
Rồi là nhà máy chế biến chè Phương Đông cũng đang là đầu tư xây dựng một cái nhà máy tại địa bàn xã Hội Tụ.
Cũng như là Tổng công ty Vật tư Nông nghiệp tỉnh Nghệ An cũng đầu tư một cái nhà máy.
Hiện nay là đang xây dựng là mặt bằng xong cả rồi, đang xây dựng để thu mua cho bà con.
Mỗi năm, từ các loại cây này, bà con có thu nhập thêm được khoảng 20.
Đến 30 triệu đồng.
Từ đó không còn phải trông chờ vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Nhiều gia đình đã biến những khu đồi hoang thành những cánh rừng bạt ngàn xanh nơi vùng đất lưng trời.
Tôi thường tuyên truyền cho bà con ạ, vì là ở miền núi rừng là sống nhờ vào rừng, sống nhờ vào cái rừng thôi.
Thì mình không giữ kể cả cái rừng tàn rừng của nhà nước thì cũng phải bảo vệ.
Còn mình siêng thì mình trồng thêm.
Là bảo vệ rừng, phải bảo vệ rừng để có những cái môi trường tốt, và có cây rừng thì mới xóa được nghèo.
Có thể nói, mô hình trồng pơ mu, sa mu không chỉ góp phần bảo vệ, phát triển tài nguyên rừng đầu nguồn.
Mà còn giúp người dân lưu giữ, bảo tồn những giống cây quý ở địa phương, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Để thực hiện tốt các nội dung của kế hoạch giảm nghèo, Ubnd tỉnh Nghệ An đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác giảm nghèo bền vững, xác định trách nhiệm của tổ chức, cá nhân.
Nhất là trách nhiệm của người đứng đầu trong việc triển khai thực hiện các cơ chế, chính sách, chương trình, dự án về hỗ trợ giảm nghèo.
Hoàn thiện hệ thống văn bản chỉ đạo, điều hành, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững trên địa bàn tỉnh.
Tin tưởng rằng bằng sự chỉ đạo quyết liệt của các tỉnh, quyết tâm thoát nghèo của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Vùng cao Bắc Trung Bộ sẽ giảm tỷ lệ hộ nghèo từ 2 đến 3% một năm. Tỷ lệ hộ nghèo ở các huyện nghèo sẽ giảm từ 4 đến 5% một năm.
Theo đúng mục tiêu của nghị quyết Trung ương đã đề ra.